Sau khi đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Đông Nam Bộ, bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Bão kèm theo mưa gió mạnh và mưa lớn đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tính đến 6 giờ sáng nay, theo báo cáo của các địa phương, cơn bão số 9 đã khiến một người chết tại thành phố Hồ Chí Minh do cây đổ.
Nhà bị sập và hư hỏng, 46 tàu thuyền của ngư dân bị chìm và hư hỏng.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân bị chìm và hỏng.
Nhiều lồng bè nuôi tôm hùm và các bốp ở Ninh Thuận bị chết do nước lũ về làm nước ở khu vực nuôi bị ngọt hóa.
Hectare lúa và 380 hectare hoa màu bị ngập.
Hai vị trí đường sắt bị sự cố tại Ninh Thuận.
một năm trăm linh m đường quốc lộ bị ngập tại bình dương
170 mét đường tỉnh lộ bị sạt lở hư hỏng tại Khánh Hòa và Ninh Thuận.
Mét đê kè bị sạt lở, hư hỏng tại các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận.
119 cây xanh bị gãy đổ.
Mưa lớn đã khiến ngập lụt nghiêm trọng tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện các địa phương trong khu vực ảnh hưởng của bão đang tiếp tục thống kê tổng hợp thiệt hại.